Cục Đăng kiểm Việt Nam vừa phê duyệt cho phép Toyota Việt Nam thực hiện chương trình triệu hồi xe Toyota Rush.
Để kiểm tra và thay thế hộp điều khiển túi khí trung tâm được sản xuất trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 7 năm 2018.
Đến ngày mười tháng 1 năm 2019.
Theo thông tin do tập đoàn Toyota Nhật Bản cung cấp, có hơn 1.500 xe Toyota Rush tại Việt Nam bị ảnh hưởng.
Trong trường hợp khi bánh sau của xe đi qua ổ gà hoặc mặt đường không bằng phẳng.
Hộp điều khiển túi khí trung tâm có thể xác định đó là một va chạm và dẫn đến khả năng túi khí rèm sẽ bị kích hoạt.
Ngoài mong muốn, gây mất an toàn cho hành khách trên xe.
Toyota Việt Nam sẽ kiểm tra và thay thế hoàn toàn miễn phí.
Chương trình được Toyota Việt Nam thực hiện chính thức từ ngày 25 tháng 7 tại tất cả các đại lý của Toyota trên toàn quốc.